Tòa án Nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã tuyên án 5 bị cáo là cựu cán bộ thanh tra tỉnh Thanh Hóa về tội nhận hối lộ.
Chủ doanh nghiệp đóng trên địa bàn về tội đưa hối lộ.
Nhận nhiệm vụ thanh tra tại cơ sở, đoàn cán bộ thanh tra tỉnh Thanh Hóa gồm 5 người.
Lê Mạnh Hà, Nguyễn Thị Cúc, Dương Văn Bằng, Nguyễn Hưng và Nguyễn Quý Diễn.
Ngầm thống nhất việc nhận tiền của các đơn vị bị thanh tra.
Khi có doanh nghiệp chi tiền, Đoàn giao cho Cúc nhận tiền để tổng hợp và chia cho các thành viên.
Trong quá trình thanh tra tại huyện Thiệu Hóa vào năm 2019.
Đoàn đã nhận hối lộ của 5 doanh nghiệp và một đơn vị trường học với tổng số tiền 594 triệu đồng.
Với hành vi nêu trên, Tòa án Nhân dân tỉnh Thanh Hóa đã tuyên phạt Lê Mạnh Hà 40 tháng tù.
Nguyễn Thị Cúc 34 tháng tù, Dương Văn Bằng và Nguyễn Hưng cùng mức 28 tháng tù.
Nguyễn Quý Diễn 24 tháng tù.
Đối với hành vi đưa hối lộ, tòa tuyên phạt Nguyễn Gia Hải 21 tháng tù.
Trần Ngọc Tài và Nguyễn Văn Châu lần lượt là 24 tháng và 6 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.